Tại tỉnh Hà Nam, tổ công tác của chính phủ phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Nam.
Đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác giúp đỡ Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Tổ chức Đại lễ Vê sắc Liên Hợp Quốc hai nghìn.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Hòa thượng Thích Thiện Nhơn, Chủ tình Hội đồng trị sự.
Chủ tịch Ủy ban Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã về dự.
Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc năm 2019 do Giáo hội Phật giáo Việt Nam đăng cai tổ chức.
Từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 5 năm 2019 tại chùa Tam Trúc, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Đã diễn ra thành công tốt đẹp.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình khẳng định.
Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc được tổ chức tại Việt Nam một lần nữa khẳng định.
Nhà nước Việt Nam luôn tôn trọng và ủng hộ chủ trương của Liên Hợp Quốc.
Đã tôn vinh lễ Vê Sắc Tam Hợp Đức Phật là ngày hội văn hóa tôn giáo thế giới.
Đồng thời khẳng định sự quan tâm của nhà nước Việt Nam đối với những giá trị đạo đức tốt đẹp.
Của các tôn giáo, trong đó có Phật giáo, mang lại cho đời sống xã hội.
Nhân dịp này đã có 12 tập thể, 13 cá nhân có thành tích xuất sắc.
Được lãnh đạo tỉnh Hà Nam tặng bằng khen.